Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ ngày 10 tháng 1, tàu chở hàng mang số hiệu TB 1293 đang di chuyển theo hướng xuôi về phía cầu Vũ Đông, bắc qua sông Trà Lý, tỉnh Thái Bình thì bất ngờ va chạm với thuyền đánh cá đang hoạt động trên sông.
Vụ va chạm khiến cho anh Đặng Gia Thọ sinh năm 1975, trú tại thôn Hùng Việt, xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, chủ thuyền đánh cá rơi xuống sông và mất tích.
Các lực lượng đã huy động 4 thuyền đánh cá tìm kiếm theo hình thức câu móc. Tuy nhiên, đến khoảng 11 giờ sáng ngày 11 tháng 1 vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.